Song hành cùng với cả hệ thống chính trị trong công tác phòng chống dịch trên tuyến đầu.
Chúng ta không thể không tôn vinh những người y bác sĩ, những người đang nỗ lực nhất.
Vất vả nhất và cũng chịu nhiều hy sinh gian khổ nhất.
Họ là những người trực tiếp đối mặt với hiểm nguy vô hình để ngày ngày chiến đấu.
Chống lại căn bệnh quái ác này để bảo đảm các bệnh nhân được điều trị hiệu quả nhất.
Và cho dù họ phải hy sinh cả cuộc sống gia đình hay phải đổ nhiều mồ hôi và nước mắt.
Nhưng những chiến sĩ khoác áo blue trắng chưa bao giờ đầu hàng.
Họ chưa bao giờ ngừng nghỉ trong cuộc chiến đầy cam go này.

Sẵn sàng nếu mà dịch xảy ra rất là.
bởi vì mình cũng không biết là cái ngày nào là ngày mà mình có thể rời được bệnh viện
Là cái ngày nào là ngày mà mình có thể rời được bệnh viện, mà cũng không dám hứa.
Điều trị cho hơn 100 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Những bác sĩ ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã thực sự phải lấy bệnh viện làm nhà.
Và mỗi ngày với họ đều là những cuộc chiến mới với Covid-19.
Để giành lại sự sống, sự hồi phục cho những bệnh nhân.
Bức bí, khó chịu cùng với áp lực công việc nặng nề.
Nhưng chưa khi nào họ nao núng, ngay cả khi đã có đồng nghiệp không may mắc bệnh.
Bởi với họ, đây là trách nhiệm, dù có thể trước mắt là hiểm nguy.
Không chỉ có các bác sĩ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đối với những người thầy thuốc khoác áo blue trắng.
Có những khó khăn họ không kể.
Có những nỗi lòng không phải ai cũng thấu hiểu.
Thế nhưng, chống dịch không chỉ còn là trách nhiệm của một người thầy thuốc.
Không chỉ còn là lời thề Hippocrates linh thiêng.
Mà giờ đây, với trận chiến cam go này.
Họ với một quyết tâm mãnh liệt nhất.
Cùng cả nước chống dịch như chống giặc.
Chúng tôi thì cũng đã xác định với nhau.
Cho dù như thế nào thì mình vẫn phải hoàn thành nhiệm vụ.
Và cố gắng là đóng góp chung cái sức mình vào để mà chống lại cái dịch này.
Tính đến 6 giờ ngày 15 tháng 4.
Việt Nam ghi nhận 267 ca mắc.
Bình phục 169 ca.
Chiếm tới 63.
Cho tới nay thì nhiều ca đã có kết quả âm tính lần một và lần hai.
Và đáng nói nhất, chúng ta chưa ghi nhận ca tử vong nào.
Sự đáng sợ của Covid-19 giờ đây ai cũng biết.
Thế nhưng nhìn vào những con số này.
Có thể thấy những nỗ lực.
Những hy sinh và đánh đổi của các y bác sĩ trên cả nước.
Cũng như toàn ngành y là như thế nào.
Đủ nắng hoa sẽ nở.
Đủ yêu thương, hạnh phúc sẽ đong đầy.
Và đủ quyết tâm, chúng ta sẽ chiến thắng.
lên lên lên lên lên lên lên lên

Đều mừng hết. Âm tính rồi, tất cả nhân viên đều mừng hết.
vậy vỡ hoa trong nước mắt
tất cả nó đúng
Nhưng cũng có lẽ là từ mà hàng chục triệu người dân Việt Nam.
Muốn gửi tới các y bác sĩ.
Những chiến sĩ áo trắng đã mạnh mẽ, dũng cảm.
Chấp nhận hiểm nguy để chiến đấu với một kẻ thù vô hình.